Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới đặt vòng hoa.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham gia đoàn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Thanh kính tưởng nhớ công lao to lớn của người.
Vị lãnh tụ vĩ đại đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang.
Của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng.
Vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành.
Với Đảng, nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng.
Lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Một chương trình nghệ thuật đặc sắc mang tên gọi.
Những người con của nhân dân do Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp cùng với Nhà hát Tuổi Trẻ và Công ty Truyền thông Đa phương tiện Phượng Hoàng tổ chức.
Hướng tới kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sẽ diễn ra sau khoảng một tiếng đồng hồ nữa.
Tại sân khấu của Nhà hát Âu Cơ Hà Nội.
Với sự trình diễn của những ca sĩ.
Nghệ sĩ, diễn viên nổi tiếng được kỳ vọng sẽ là điểm hẹn văn hóa nghệ thuật của khán giả.
Và phóng viên Huyền Nhung của chúng tôi hiện đang có mặt tại nhà hát Âu Cơ.
Sẽ gửi đến quý vị và các bạn bầu không khí trước giờ biểu diễn của chương trình.
Xin mời quý vị cùng đến với phóng viên Huyền Nhung.
Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị khán giả.
Tôi đang có mặt tại nhà hát Âu Cơ.
Bản thân tôi cũng như quý vị khán giả đang có mặt tại đây.
Đang vô cùng háo hức chờ đón một chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Với tên gọi Những người con của nhân dân.
Đây là chương trình hướng tới kỷ niệm 77 năm.
Ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và để giúp quý vị hình dung rõ hơn về chương trình đặc biệt này.
Đứng ngay cạnh tôi đây là nghệ sĩ ưu tú Cao Ngọc Ánh.
Là phó giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ.
Và là tổng đạo diễn của chương trình lần này.
Vâng thưa bà, khán giả có mặt tại đây.
Cũng như là khán giả theo dõi qua màn ảnh nhỏ.
Rất đón đợi cái chương trình này.
Vậy có thể bà có thể chia sẻ đôi điều về chương trình lần này được không ạ?
Chương trình này là sự kết hợp lần đầu tiên.
Của Cục Truyền thông Bộ Công an với Nhà hát Tuổi Trẻ.
Đây như là một món quà mà các nghệ sĩ nói riêng.
Cũng như là nhân dân Việt Nam gửi tới.
Lực lượng công an nhân dân nhân dịp.
Nhân cái ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
Thưa bà là chúng tôi được biết là trong chương trình.
Ngoài những tiết mục ca mối nhạc.
Thì sẽ có một phần.
Một vở kịch ngắn với tên gọi là.
Những người con của nhân dân.
Vậy đội ngũ sáng tạo chương trình muốn gửi gắm gì?
Thông qua cái tác phẩm này ạ?
Chúng tôi, cái tên gọi của vở kịch.
Đã cũng là chủ đề chính của chương trình này.
Đối với cá nhân tôi, tôi cho rằng.
Những chiến sĩ công an luôn luôn phải rèn luyện.
Và có những cái hy sinh ngay cả trong hòa bình.
Vì vậy chúng tôi muốn gửi gắm.
Cái tình cảm của mình.
Ở trong cái dòng chữ.
Công an nhân dân là.
Những người con của nhân dân.
Được tổ chức nhân một dịp rất đặc biệt.
Vậy thì đội ngũ những người sáng tạo.
Muốn gửi gắm điều gì?
Thông qua cái chương trình lần này ạ?
Trong cái chương trình thì chúng tôi cũng.
Cố gắng là tìm tòi, sáng tạo.
Trong cái lĩnh vực nghệ thuật của mình.
Chúng tôi sử dụng rất là nhiều.
Các cái ca khúc truyền thống.
Ca ngợi Tổ quốc, Đảng, Bác và đặc biệt.
Là lực lượng công an nhân dân.
Và chúng tôi đã khoác lên những cái tác phẩm đó.
Một cái phong cách academic.
Nhưng được dàn dựng.
Với một cái phong cách trẻ trung hiện đại.
Của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Nó được gói gọn trong một cái chương trình.
Ca, múa, nhạc.
Và có một cái tiểu phẩm kịch nữa.
Chúng tôi rất là kỳ vọng.
Là khán giả xem truyền hình.
Sẽ trong tối hôm nay.
Sẽ được thưởng thức một cái đêm nghệ thuật.
Mà trong đó gửi gắm tình cảm.
Của nhân dân Việt Nam.
Đến với lực lượng công an nhân dân.
Xin cảm ơn bà về đôi lời chia sẻ vừa rồi.
Và hy vọng rằng chương trình sẽ trở thành.
Món quà ý nghĩa.
Không chỉ gửi gắm đến lực lượng công an nhân dân.
Những người thân của họ mà còn gửi tới.
Quý vị khán giả đang có mặt trực tiếp tại đây.
Cũng như là quý vị khán giả đang theo dõi.